Trong không khí vui tươi cả nước đón chào năm mới, hôm nay tại một số thành phố như Hà Nội, Huế, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đón những vị khách quốc tế đầu tiên, ghi nhanh của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Ngay trong sáng ngày 1 tháng 1, thủ đô Hà Nội đã đón vị khách đầu tiên là ông Thomas Boucher và vợ là bà Monica Spon Boucher.
Trong sự kiện đặc biệt này, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cũng đến dự và gửi lời chúc mừng chào đón đoàn khách du lịch đến Việt Nam bằng chính tiếng Đức.
Theo ông Đỗ Đình Hồng, Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội cho biết, việc đón vị khách đầu tiên người nước ngoài thể hiện nét đẹp truyền thống của người Hà Nội.
Càng có ý nghĩa với ngành du lịch, đó là luôn luôn dành tình cảm tốt nhất, dịch vụ tốt nhất, những sản phẩm tốt nhất để phục vụ du khách.
Hai vị du khách đầu tiên đặt chân xuống cảng hàng không quốc tế Phú Bài là ông Andrew Flood và bà Trung Mai Si.
Cùng các vị khách khác đi trên.
Chuyến bay mang số hiệu VN 1543 của Vietnam Airlines từ Hà Nội đến Huế vào lúc 10 giờ sáng ngày 1 tháng 1.
Tại lễ đón, lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh đã tặng những bó hoa tươi thắm cùng quà lưu niệm cho những vị khách đầu tiên đến Huế trong dịp chào đón năm mới.
Đây là sự kiện mở đầu chuỗi sự kiện văn hóa du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế trong năm, qua đó nhằm quảng bá, giới thiệu hình ảnh Việt Nam và Thừa Thiên Huế nói riêng trong năm tới.
Sáng ngày 1 tháng 1, chuyến bay quốc tế đầu tiên.
Sông Đất, thành phố Đà Nẵng trong năm mới 2017 là của hãng hàng không Jin Air, cất cánh từ thành phố Incheon, Hàn Quốc và chở theo hơn 150 hành khách.
Trong đó, các hành khách trên chuyến bay đến thành phố dịp này chủ yếu là để du lịch và tham quan các điểm đến hấp dẫn nổi tiếng của Việt Nam như Bà Nà Hills, bán đảo Sơn Trà, phố cổ Hội An.
Đoàn khách quốc tế đầu tiên đến thành phố Hồ Chí Minh trên chuyến bay VN30 của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines.
Lễ đón diễn ra trong không khí vui tươi, phấn khởi của năm mới, với màn biểu diễn nghệ thuật gồm những khúc nhạc xuân Việt Nam cùng những bài hát quốc tế bất hủ qua sự kết hợp thú vị của các loại nhạc cụ truyền thống Việt Nam và hiện đại.
Không chỉ được đón tiếp nồng nhiệt, những vị khách quốc tế đầu tiên xông đất Thành phố Hồ Chí Minh trong ngày đầu năm mới còn nhận được rất nhiều món quà thủ công mỹ nghệ tinh xảo, được trải nghiệm viết thư pháp, nặn tò he, thể hiện tấm lòng hiếu khách của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng giúp quảng bá nét đẹp văn hóa Việt Nam đa dạng, phong phú đến với bạn bè quốc tế.